Đến 15 giờ ngày hôm nay, máy bay trực thăng mang số hiệu 8632EC 130T2 của Trung tâm Huấn luyện Bà Rịa Vũng Tàu.
Thuộc Tổng công ty Trực thăng Việt Nam bị mất liên lạc vẫn chưa được tìm thấy.
Theo thông tin từ Bộ Quốc phòng, hồi 7 giờ 40 phút ngày 18 tháng 10, máy bay 8632 EC 130 T2 được lệnh cất cánh bay huấn luyện.
Tuy nhiên, chưa đầy 30 phút sau, vào khoảng 8 giờ 3 phút, máy bay bị mất liên lạc tại khu vực Tây Bắc núi Zin, huyện Tân Thành, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, cách sân bay Vũng Tàu khoảng 25 km.
Trên máy bay có 3 người, gồm Đại úy Dương Lê Minh, giáo viên, Trung úy Đặng Đình Duy, học viên và Trung úy Nguyễn Văn Tùng, học viên.
Ngay sau khi nhận được tin báo, các lực lượng chức năng của Bộ Quốc phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tiến hành tổ chức tìm kiếm chiếc máy bay này tại khu vực núi Dinh. Tuy nhiên, đến thời điểm hiện nay,
Cho dù thời tiết mưa lớn và rất khó khăn.